Phát hiện kháng thể bảo vệ người thoát khỏi SARS-CoV-2 và các biến thể.
Giới khoa học mới phát hiện được một kháng thể được cho là có thể bảo vệ con người khỏi virus SARS-CoV-2 và các biến thể khác.
Nghiên cứu này có thể hỗ trợ cuộc chiến chống đại dịch COVID-19 hiện nay và các đợt bùng phát trong tương lai.
Theo tờ Daily Mail, mới đây, các nhà khoa học đến từ Đại học North Carolina và Đại học Duke ở Durham.
Đã phát hiện ra được kháng thể có thể bảo vệ con người khỏi virus SARS-CoV-2, các biến thể của nó và các loại virus corona khác.
Kháng thể mới được phát hiện có tên gọi là DH1047. Hoạt động bằng cách bám vào tế bào của virus và vô hiệu hóa, ngăn nó sinh sôi.
Kháng thể này có hiệu quả trong ngăn chặn lây nhiễm và hỗ trợ điều trị người đã mắc COVID-19.

Nathan Haynes, giám đốc Viện Vaccine Con người Duke, đồng tác giả nghiên cứu cho hay. Quá trình nghiên cứu, các nhà khoa học đã xác định hơn 1.700 kháng thể chống virus corona.
Trong số đó, có 50 kháng thể có thể bám vào tế bào của cả SARS-CoV-2 và cả SARS, virus gây đợt bùng phát dịch ở châu Á đầu năm 2000.
Riêng kháng thể DH1047 thì đặc biệt hiệu quả, có thể bám vào mọi loại virus corona, cả trên động vật và người.
Kháng thể này bám vào virus corona tại vị trí thường xảy ra nhiều đột biến.
Kết quả là nó có thể vô hiệu hóa một loạt virus corona.
Tiến sĩ Haynes cho biết thêm.
Khi được thử nghiệm trên chuột, kháng thể DH1047 có thể bảo vệ chuột khỏi bị nhiễm COVID-19 sau khi phơi nhiễm với SARS-CoV-2.
DH1047 hiệu quả với mọi loại biến thể của SARS-CoV-2, kể cả biến thể Delta.
Các loại virus corona khác có khả năng lây nhiễm sang con người cũng được thử nghiệm và đều bị kháng thể DH1047 vô hiệu hóa.
Khi thử nghiệm kháng thể DH1047 trên động vật đã bị nhiễm bệnh, các nhà nghiên cứu phát hiện ra nó hiệu quả trong giảm mức độ nghiêm trọng của các triệu chứng liên quan tới phổi.
Từ kết quả nghiên cứu trên, tiến sĩ Raj Parikh, giáo sư dịch tễ học tại UNC, đồng tác giả nghiên cứu nhận xét.
Kết quả nghiên cứu là cơ sở để thiết kế các chiến lược vaccine phổ quát, chống lại các biến thể và bảo vệ trên diện rộng trước các virus corona đã được phổ biến và mới xuất hiện.
Với kết quả nghiên cứu phát hiện ra kháng thể DH1047, giới khoa học hy vọng mang lại nhiều lợi ích thiết thực trong cuộc chiến chống các đại dịch bùng phát liên tiếp trên toàn thế giới.
Nhiều nước đang chứng kiến sự bùng phát của biến chủng mới như Mỹ, Anh, Nga, Ukraine, Thổ Nhĩ Kỳ và số ca mắc vẫn cao.
Trong một ngày qua, Mỹ là nước có số ca mắc mới cao nhất, trong khi số ca tử vong cao nhất thế giới lại xảy ra tại Nga.
Với tỷ lệ tiêm vaccine ngừa COVID-19 tiếp tục tăng, nhiều nước trên thế giới đang lần lượt điều chỉnh chiến lược phòng chống dịch, chuyển từ Zero Covid sang sống chung với Covid.
Tuy nhiên, việc xuất hiện biến thể mới đang làm chậm quá trình bình thường mới ở một số nước.